Vào khoảng gần 3 giờ sáng ngày 24 tháng 5, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại chợ Khai Quang, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lửa bùng cháy dữ dội, bốc cao và nhanh chóng lan rộng khiến phần lớn diện tích chợ chìm trong lửa.
Vào thời điểm trên, tại một góc kiosk trong chợ Vina, bất ngờ bùng cháy dữ dội và nhanh chóng lan ra toàn bộ khu lập mái tôn trên đường Lạc Long Quân, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động nhiều phương tiện và chiến sĩ tới hiện trường.
Đến 5 giờ thì đám cháy được khống chế. Tuy nhiên bên trong chợ vẫn còn nhiều vị trí cháy âm ỉ, lực lượng công an đang tiếp tục tiếp cận để dập tắt hoàn toàn.
Được biết là chợ Vina rộng khoảng 7.000 m2, buôn bán nhiều mặt hàng như đồ gia dụng, điện tử, đặc biệt là quần áo. Nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.